Sau 9 năm trốn lệnh truy nã đặc biệt về tội cướp tài sản, Thạch Tấn Hải.
Chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã bị công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Theo hồ sơ, vào năm 2012, Hải cùng với hai đồng phạm khác thực hiện hành vi cướp tài sản.
Của một người tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Ngày 21 tháng 5 năm 2012, vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố.
Và đã bắt giam hai đồng phạm của Hải.
Riêng Hải thì bỏ trốn khỏi địa phương và bị ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Sau nhiều năm lẩn trốn ở nhiều nơi, ngày 3 tháng 10 bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ được Thạch Tấn Hải.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà trọ trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.